Bộ Y tế đã tổ chức hội thảo triển khai nghiên cứu sản xuất thử nghiệm lâm sàng, cấp phép đăng ký sử dụng vaccine COVID-19 tại Việt Nam.
Việt Nam hiện đang kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19. Tuy nhiên, để thật sự đẩy lùi dịch bệnh này, giải pháp hiệu quả nhất vẫn là vaccine phòng COVID-19.
Trong bối cảnh đại dịch đang diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia trên thế giới, việc nghiên cứu sản xuất và làm chủ nguồn cung cấp vaccine phòng COVID-19 trong nước là hết sức quan trọng.
Việt Nam đã có hệ thống quản lý chất lượng vaccine theo tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới, do đó nếu thành công, vaccine COVID-19 trong nước có thể xuất khẩu, góp phần phòng đại dịch cho các nước trên thế giới.
Hội thảo đã đưa ra những cơ chế chính sách và quy định phù hợp để tạo điều kiện thúc đẩy việc nghiên cứu sản xuất, thử nghiệm lâm sàng cũng như cấp phép đăng ký và sử dụng vaccine trong thời gian sớm nhất.
Giúp phòng chống đại dịch COVID-19 mà vẫn bảo đảm tính hiệu quả và an toàn của vaccine đối với người tình nguyện tham gia nghiên cứu cũng như người sử dụng vaccine sau này.